Tại tỉnh Hải Dương, Ban Thường vụ tỉnh đoàn và Hội đồng đội tỉnh đã phối hợp tổ chức chương trình tập huấn kỹ năng phòng chống xâm hại trẻ em.
Cho 120 học viên là giáo viên tổng phụ trách đội, cán bộ phụ trách thiếu nhi trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi tập huấn, các học viên đã cùng nhau thảo luận các vấn đề liên quan đến phòng chống xâm hại trẻ em như.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng trẻ em bị lạm dụng và xâm hại tình dục và hậu quả.
Kiến thức hướng dẫn kỹ năng sống cho trẻ em, kiến thức hướng dẫn kỹ năng tự bảo vệ trước nguy cơ bị xâm hại cho trẻ em.
Thông qua buổi tập huấn nhằm giáo dục nâng cao nhận thức giữa gia đình và nhà trường.
Trong việc chủ động tham gia phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi xâm hại tình dục trẻ em.
Nhân dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Hội đồng đội tỉnh đã trao tặng 20 suất quà.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng và một ba lô cho 20 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.